Ngày 16 tháng 4, trên khắp Hàn Quốc đã diễn ra nhiều hoạt động, sự kiện tưởng niệm các nạn nhân trong thảm họa chìm phà Sewol cách đây đúng 9 năm.
Trong thảm họa đau thương này, thì 304 người đã thiệt mạng, trong đó có 261 học sinh và giáo viên của trường trung học cơ sở Danwon.
Khoảng 100 người đã tham gia lễ tưởng niệm tại một cảng ở Mokpo, cách Seoul 309 km về phía tây nam, nơi đặt xác tàu Sắc và Seoul.
Trong khi đó, có khoảng 2.000 quan chức chính phủ, gia quyến người bị nạn và người dân Hàn Quốc đã có mặt tham dự buổi lễ riêng tại vườn Hoa Rang ở Ansan.
Những người tham dự đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ các nạn nhân.
Lễ tưởng niệm cũng diễn ra tại công viên gia đình Incheon ở Incheon với khoảng 200 người tham dự, trong đó có thị trưởng thành phố cùng các quan chức chính phủ.
Và Sewol nặng hơn 6.800 tấn chở 476 hành khách trên đường đến đảo nghỉ mát Jeju bất ngờ bị nghiêng và chìm dần ngoài khơi đảo Jindo vào hôm 16 tháng 4 năm 2014.
Nguyên nhân chìm phà được nhà chức trách xác định do cấu trúc phà yếu, chở quá tải và rẽ gấp ở một khúc cua.
Đây là một trong những thảm họa hàng hải tồi tệ nhất trong lịch sử Hàn Quốc.